Thông tin mới nhất liên quan đến án mạng nghiêm trọng xảy ra vào sáng ngày hôm qua tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Khi một người đàn ông đã dùng súng bắn hai vợ chồng hàng xóm rồi tự sát.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong vay nợ tiền.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 45 phút sáng qua, đối tượng Lê Văn Hữu trú tại xóm Tân Tiến, xã Dân Tiến dùng súng bắn ông Lê Văn Tới và vợ là bà Phạm Thị Đoàn cùng trú tại xóm Tân Tiến.
Sau khi gây án, đối tượng Lê Văn Hữu đã dùng súng tự sát.
Hậu quả, ông Lê Văn Tới và đối tượng Lê Văn Hữu tử vong, bà Phạm Thị Đoàn bị thương nặng hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Theo lực lượng chức năng, giữa đối tượng Lê Văn Hữu và những người liên quan có phát sinh mâu thuẫn cá nhân trong việc vay nợ tiền.
Hiện công an huyện Võ Nhai và lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đang tích cực làm rõ nguyên nhân, xử lý theo quy định của pháp luật.